Công an huyện Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh phối hợp với các đơn vị liên quan điều tra làm rõ vụ việc bé gái 7 tuổi tử vong nghi bị bạo hành.
Vào sáng cùng ngày, bé gái 7 tuổi ở xã Tân Thông Hội, huyện Củ Chi được người thân đưa đến bệnh viện đa khoa khu vực Củ Chi cấp cứu trong tình trạng trên người có nhiều vết bầm tím.
Khi bệnh viện tiếp nhận thì bé gái đã ngưng tim, ngưng thở. Bác sĩ xác định bé gái đã tử vong trước khi đến bệnh viện.
Do có nhiều dấu hiệu đáng ngờ liên quan đến cái chết của bé gái, phía bệnh viện đã thông tin cho công an huyện Củ Chi.
Bước đầu công an huyện Củ Chi lấy lời khai những người liên quan, chờ kết quả khám nghiệm tử thi để xác minh làm rõ vụ việc.